Năm 2017, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội phối hợp với Viện Khảo cổ học đã tiến hành khai quật thăm dò khu vực phía đông nền điện Kính Thiên.
Giáp với đường Nguyễn Tri Phương với tổng diện tích là gần 1.000 m hai.
Sau gần một năm khai quật, thăm dò, nghiên cứu chỉnh lý, ngày 17 tháng 4, các nhà khoa học đã công bố kết quả cũng như là nhận định bước đầu.
Về tính chất, niên đại, quy mô, chức năng và giá trị của các di tích đã xuất lộ tại hố khai quật.
Một số kiến trúc có niên đại thuộc các thời Lý, Trần, Lê Sơ, Lê Trung Hưng đã được phát lộ trong cuộc khai quật này, gồm có móng cột, móng nền kiến trúc, sân nền.
Trong số này, dấu tích nổi bật tìm thấy là giải bó nền hoa tranh của thời Trần, được cho là lớn nhất từ trước tới nay, hơn 1,1 m2.
Ở đây người ta đã tìm thấy những cái kiến trúc thời Trần là có những móng nền nó nằm ngay trên móng nền thời Lý.
Tức là nó tiếp thu của nghệ thuật kiến trúc thời Lý.
Và nó cũng có tiếp thu cả về kỹ thuật nữa, cũng như về vật liệu.
Thế nhưng mà lại sáng tạo ra cái đặc điểm riêng của mình, tức là những cái giải nền hoa tranh nó bao quanh xung quanh nền kiến trúc hay là bao quanh tường kiến trúc.
Và đặc điểm của hoa tranh ở đây thì nó lớn, 1,1 m mỗi chiều.
Thế có nghĩa là toàn bộ các hoa tranh mà các giải nền hoa tranh như vậy của khảo cổ học tìm thấy xưa nay ở Thăng Long.
và ở các nơi khác
Nơi khác của lãnh thổ Đại Việt thì là cái nền hoa tranh ở đây là lớn nhất.
Do vậy nó cho phép các nhà nghiên cứu dự đoán đây có một cái kiến trúc thời Trần vô cùng quan trọng trong Hoàng cung Thăng Long.
Hố khai quật gồm 16 lớp đào, các lớp dày trung bình 20 cm, diễn biến khá phức tạp và về cơ bản bị phá hủy do có sự xâm thực của giai đoạn sau xuống các tầng văn hóa giai đoạn trước.
Về di vật, các nhà khoa học đã tìm thấy nhiều loại hình khác nhau, gồm đất nung, đồ gốm, đồ gỗ.
Đồ kim loại, trong đó có một số lượng lớn là gạch ngói, các di vật bằng gốm sành sứ thời Lê Sơ.
Ngoài ra, các nhà khảo cổ cũng tìm thấy nhiều bát hình rồng phượng điển hình của thế kỷ thứ 16.
Trong các loại vật liệu xây dựng, đặc sắc nhất là nhóm gạch ngói và vật liệu trang trí thuộc thời Lê Sơ, từ thế kỷ thứ 15 đến đầu thế kỷ thứ 17.
Những di vật này cho phép hình dung rõ thêm về loại ngói rồng lập cung điện trong khu vực chính điện Kính Thiên của Hoàng đế Lê Sơ.
Tôi rất ấn tượng là hai loại gạch đấy, gạch màu xanh lưu ly đấy và gạch màu vàng.
Trong đó có những cái móng rùa 5 móng và 4 móng cũng có.
Thì đó là cái nét rất đặc trưng của kiến trúc cung đình của nhà Lê.
Thì như vậy vật liệu đó thì cũng cho phép chúng ta góp phần phục dựng các cái cung điện của thời Tây Lê Sơn.
Thì có thể nói là tư liệu càng ngày càng phong phú, giúp chúng ta sẽ tiến tới xác định dần.
Trục trung tâm của Cấm Thành thời Lý Trần sang thời Lê có thay đổi không?
Đó là vấn đề rất lớn đang đặt ra trong giới khoa học hiện nay.
Và cái vấn đề thứ hai là cái khả năng phục dựng cái không gian của điện Kính Thiên.
Hai vấn đề đó mà tranh cãi trên lý thuyết thì rất nhiều, nhưng mà chỉ có thể khảo cổ học mới chứng minh được.
Bằng các cái di tích và các hiện vật ấy đào lên từ trong lòng đất.
Thì như vậy là tư liệu càng ngày càng phong phú.
Cho đến bây giờ theo tôi chưa kết luận được, nhưng mà nó hiện lên thì càng ngày càng rõ nét hơn.
Đây là kết quả rất đáng phấn khởi.
Các nhà khoa học, lịch sử cũng đề nghị.
Cần phải mở rộng khu vực đào.
Để thúc đẩy nhanh việc khảo cổ toàn bộ khu di tích.
Từ đó sớm báo cáo và bàn giao cho thành phố Hà Nội.
Đồng thời, cần phải lập được bản đồ tổng thể.
Kết nối các kết quả khảo cổ học từ trước đến nay.
Để có cái nhìn tổng thể về di tích.
Người dân bình thường có thể nhìn vào bản đồ tổng thể để hiểu hơn về di sản.